Liên tiếp gây án, chạy từ tỉnh này sang tỉnh khác, dùng dao tác động nhiều người, có nạn nhân đã mất mạng.
Hiểm họa những người tâm thần gây ra khi lên cơn là cực kỳ thảm khốc.
Công an Kiên Giang và thành phố Cần Thơ đã truy bắt được đối tượng cầm dao tác động nhiều người, trong đó là một nạn nhân mất mạng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cần Thơ đã tạm giữ Võ Trí Cường, 29 tuổi, ngụ ấp Kinh 10A, xã Thạnh Đông B, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Võ Trí Cường là đối tượng cầm dao tác động nhiều người ở tỉnh Kiên Giang và thành phố Cần Thơ, trong đó là một nạn nhân mất mạng.
Theo Công an tỉnh Kiên Giang, khoảng 12 giờ ngày 30 tháng 4, ông HVB, ngụ thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp.
Bất ngờ bị một đối tượng lạ mặt dùng dao tác động thương tích. Gây án xong đối tượng bỏ chạy.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, trên đường Lê Lợi, thị trấn Tân Hiệp, anh TVH 45 tuổi cũng bị đối tượng lạ mặt dùng dao tác động, gây thương tích.
Đối tượng sau đó di chuyển sang địa bàn huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, ông NTT, 61 tuổi, ngụ xã Thạnh Thắng, huyện Vĩnh Thạnh đang nằm võng trong nhà.
Thì bị đối tượng lạ mặt nói trên cầm dao đi vào tác động nhiều nhát vào đầu.
Sau khi chém ông Tê, đối tượng cầm dao lên xe máy bỏ đi.
Khi đối tượng đi cách nhà ông Tê được khoảng
500 mét thì gặp bé trai 11 tuổi đang chạy xe đạp. Gã dùng dao tác động một nhát vào đầu bé trai.
Đối tượng tiếp tục đi vào nhà chị.
DTBH 30 tuổi dùng dao gây thương tích cho người phụ nữ này.
Ông Tê được đưa đi cấp cứu nhưng đã bỏ mạng, còn chị Hát và bé trai bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự khẩn trương chủ trì, phối hợp với công an các huyện cùng lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Xác minh thông tin, truy bắt nhanh.
Chặn đối tượng gây án.
Công an tỉnh đã thông báo cho người dân biết để đề phòng đối tượng gây án và hỗ trợ cung cấp thông tin.
Đồng thời, các lực lượng công an đã siết chặt ra soát trên các tuyến đường, chốt chặn các bến đò, cổng rào an ninh, trật tự, trích xuất camera an ninh, phục vụ truy bắt đối tượng gây án.
Từ dữ liệu hình ảnh camera, công an tỉnh nhanh chóng khoanh vùng, xác định được đối tượng gây án là Võ Trí Cường như đã nói trên.
Khoảng 0 giờ 5 phút ngày 1 tháng 5, lực lượng công an Kiên Giang.
Phát hiện đối tượng Cường bỏ xe máy và giỏ đựng dao tự chế tại kênh Chóc Vinh, xã Thạnh Phước, huyện Giồng Riềng.
Công an xác định đối tượng đã di chuyển qua địa bàn giáp danh huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Còn Công an thành phố Cần Thơ cho biết, sau khi nhận được tin báo, Giám đốc Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ nhanh chóng xác định và truy bắt, không để đối tượng tiếp tục gây án.
Đến khoảng 7 giờ 20 phút sáng ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Cần Thơ đã bắt giữ được đối tượng Võ Trí Cường khi gã đang trốn tại ấp Thới Trung, xã Thới Đông, huyện Cờ Đỏ.
Công an thu giữ hai dao Thái Lan, hai dao tự chế và một xe máy không biển số.
Công an cho biết thêm, qua xác minh ban đầu, Võ Trí Cường là đối tượng tâm thần, gia đình đã 3 lần đưa đi chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Biên Hòa, Đồng Nai.
Qua test nhanh, đối tượng âm tính với chất gây nghiện.
Cử nhân lên cơn khiến bố và anh trai không kịp dự đám cưới cháu gái.
Tại tỉnh Bình Định, rất đông người dân địa phương đã đến chia buồn trước mất mát quá lớn của gia đình các nạn nhân xấu số.
Trong vụ con trai tâm thần khiến cha và anh ruột mất mạng, mẹ nguy kịch.
Chiều 30 tháng 10 năm 2023, Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên, Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Bình Định cho biết.
Đơn vị đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân và tạm giữ, lấy lời khai của Hồ Thanh Xê, 34 tuổi, xã Nhơn An, thị xã An Nhơn để làm rõ hành vi giết người.
Nạn nhân mất mạng trong vụ việc thương tâm này là cha ruột của C, ông Hồ Hữu C, 80 tuổi, và anh Hồ Quốc N, 42 tuổi, anh trai của C.
Còn mẹ C là bà Trương Thị Dê bị chấn thương sọ não, đa chấn thương nặng, đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Theo ghi nhận của phóng viên, con đường bê tông nhỏ dẫn vào nhà anh Hồ Hữu Xê ở thôn Háo Đức, xã Nhơn An chưa bao giờ lại u ám, tang thương như hôm nay.
Từng dòng người đến viếng thăm ai nấy cũng xót thương. Phía trước ngõ, bà con lối xóm đã đặt thùng từ thiện để quyên góp tiền lo tang sự cho những người phận xấu số.
Theo người dân địa phương, trước đây C học rất giỏi, tốt nghiệp một trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh và chỉ mới bị tâm thần ít năm trở lại đây.
Từ ngày bị tâm thần, C rất hiền lành, thỉnh thoảng có lên cơn.
Nhưng chưa làm hại người thân hay làng xóm.
Tuy nhiên không hiểu lý do vì sao sáng nay lại xảy ra vụ việc đau lòng như vậy.
Lúc xảy ra vụ việc, trời mưa rất to và tôi nằm xem TV ở trong nhà nên không biết gì cả.
Khi ngớt mưa, nghe bên ngoài ồn ào, tôi mở cửa ra xem thì thấy nhiều người dân có cả lực lượng công an.
Nhìn qua nhà ông C, tôi thấy ông bị nhiều vết thương nằm bất động dưới nền nhà.
Một người ở gần nhà ông C nói.
Còn bà Nguyễn Thị Gái, người dân sống trong khu vực không khỏi bàng hoàng cho biết.
Chưa bao giờ tôi chứng kiến vụ việc.
Thương tâm như vậy.
Sáng sớm nay bà Dê còn được người con trai ở thành phố Hồ Chí Minh mới về chở đi mua đồ ăn thì giờ xảy ra cơ sự này.
Theo bà gái, Hồ Thanh Xê là con út trong gia đình 5 anh chị em, ba gái hai trai.
Đau lòng hơn, anh của C mới ở thành phố Hồ Chí Minh về nhà để đi họ lễ ăn hỏi cho cháu gái ruột chuẩn bị cưới chồng.
Nhưng nay đã ra đi mãi mãi.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã An Nhơn, Hồ Thanh Xê là người bị tâm thần phân liệt.
Sau vụ việc, lực lượng.
Công an đã đến hiện trường tạm giữ C để điều tra.
Lãnh đạo trung tâm y tế thị xã An Nhơn cũng thông tin C bị tâm thần từ năm 2022.
Có sổ điều trị của bệnh viện tâm thần, sẽ được gia đình đưa đi bệnh viện khám lấy thuốc điều trị định kỳ.
Đại diện Trung tâm Y tế thị xã An Nhơn cho rằng.
Việc quản lý bệnh nhân tâm thần điều trị ngoại trú trong cộng đồng là một vấn đề cam go.
Bệnh nhân tâm thần có biểu hiện cần được kịp thời đưa đi cơ sở tập trung để điều trị, tránh hậu quả đáng tiếc.
Theo lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Định.
Trung tâm nuôi dưỡng người tâm thần Hoài Nhơn, thị xã Hoài Nhơn đang nuôi dưỡng đối tượng vượt số lượng theo quy định.
Không còn khả năng tiếp nhận.
Trong khi đó, số đối tượng tâm thần ngày càng nhiều.
Dẫn đến có nhiều hành vi gây nguy hiểm cho gia đình và xã hội nhưng chưa được đầu tư mở rộng trung tâm.
Người tâm thần sát hại người có đi tù không?
Người tâm thần được hiểu là người mắc bệnh lý có liên quan đến sức khỏe, nhận thức và làm ảnh hưởng.
Căn cứ tại Điều 22 Bộ Luật Dân sự 2015 quy định về mất năng lực hành vi dân sự như sau.
Khi một người do bị bệnh tâm thần hoặc mắc bệnh khác mà không thể nhận thức.
Làm chủ được hành vi thì theo yêu cầu của người có quyền, lợi ích liên quan hoặc cơ quan tổ chức hữu quan.
Tòa án ra quyết định tuyên bố người này là người mất năng lực hành vi dân sự trên cơ sở kết luận giám định pháp y tâm thần.
Khi không còn căn cứ tuyên bố một người mất năng lực hành vi dân sự thì theo yêu cầu của chính người đó.
Hoặc của người có quyền lợi ích liên quan.
Hoặc của cơ quan tổ chức hữu quan, tòa án ra quyết định hủy bỏ quyết định tuyên bố mất năng lực hành vi dân sự.
Giao dịch dân sự của người mất năng lực hành vi dân sự phải do người đại diện theo pháp luật xác lập thực hiện.
Và căn cứ theo Điều 21 Bộ Luật Hình sự 2015 quy định về tình trạng không có năng lực trách nhiệm hình sự.
Thì người thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội trong khi đang mắc bệnh tâm thần.
Một bệnh khác làm mất khả năng nhận thức hoặc khả năng điều khiển hành vi của mình thì không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Căn cứ vào các quy định trên, người mất năng lực trách nhiệm hình sự phải thỏa mãn đủ các yếu tố sau.
Phải mắc bệnh tâm thần hoặc bệnh khác làm rối loạn hoạt động tâm thần.
Mất khả năng nhận thức hoặc mất khả năng điều khiển hành vi của chính mình.
Tội phạm theo quy định của Bộ luật Hình sự là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Do người có năng lực trách nhiệm hình sự hoặc pháp nhân thương mại thực hiện một cách cố ý hoặc vô ý.
Xâm phạm độc lập chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc.
Xâm phạm chế độ chính trị, chế độ kinh tế, nền văn hóa, quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, xâm phạm quyền con người, quyền lợi ích hợp pháp của công dân.
Xâm phạm những lĩnh vực khác của trật tự pháp luật xã hội chủ nghĩa.
Mà theo quy định của bộ luật này phải bị xử lý hình sự.
Do vậy, yếu tố đầu tiên đó là người thực hiện hành vi phạm tội phải có năng lực trách nhiệm hình sự.
Người tâm thần thực hiện các hành vi được coi là tội phạm, không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Bởi người tâm thần được coi là người không có năng lực trách nhiệm hình sự. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.